Tại cuộc họp trực tuyến của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đại diện Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay sẽ có 13 bệnh nhân đã âm tính 2 và 3 lần đủ tiêu chuẩn ra viện.
Nhưng vẫn tiếp tục được theo dõi tại các cơ sở y tế tuyến dưới.
Riêng tại Đà Nẵng, ba bệnh nhân đã được ra viện trong sáng nay.
Còn ba bệnh nhân khác trong tình trạng bệnh nặng vẫn đang được điều trị tích cực.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Trong ba bệnh nhân đang được điều trị tích cực này, Bộ Y tế đã thông tin.
Một bệnh nhân được chỉ định can thiệp ECMO, hai bệnh nhân còn lại thở oxy.
Liên tục trong những ngày qua, các chuyên gia đầu ngành và bác sĩ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã và đang tích cực hội trần, điều trị cho những trường hợp này.
Nước ta đã ghi nhận 4 nhân viên y tế gồm 2 người của Bệnh viện Bạch Mai.
Và hai người của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương mắc covid mười chín.